Những ngày qua, quân và dân Hà Tĩnh đã luôn bám sát địa bàn, tích cực khắc phục hậu quả, giảm tối đa những thiệt hại do mưa lũ gây ra, nhất là phòng chống dịch bệnh.
Là địa phương chịu nhiều lụt bão, tỉnh Hà Tĩnh đã luôn cảnh giác và có nhiều kinh nghiệm trong phòng chống thiên tai.
Một trong những kinh nghiệm đó là phối hợp tốt với quân khu 4 và các lực lượng vũ trang đứng chân trên địa bàn. Mình bà già năm đi 75 tuổi rồi mà già cả thì một thân một mình này tàn tật nữa thì dư nhờ bà nhờ là các chú bộ đội đến là giúp bà để là lo lắng.